Nhằm mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại tp hcm.
Cùng một số tỉnh thành phía Nam, vào sáng ngày hôm nay thêm một trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội đã bị phong tỏa.
Cụ thể khoảng 10 giờ sáng, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại trung tâm phong tỏa đăng kiểm xe cơ giới.
S nằm tại đường Lê Quang Đạo, phường Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát đã đề nghị hàng trăm chủ phương tiện di rời khỏi trung tâm để thực hiện công vụ.
Đến 14 giờ chiều cùng ngày, lối vào trung tâm đã được dựng barrier để bảo vệ và không cho người lạ vào trong.
Trong khi đó thì tại tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an cũng được triển khai tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 60.
bốn g trên địa bàn thành phố Biên Hòa để bảo vệ không cho người lạ vào trong nhằm phục vụ cho công tác khám xét.
Cùng với việc khám xét trung tâm, lực lượng công an đã tiến hành lấy thông tin từ các tài xế đang có mặt.
Đồng thời kiểm tra xe ô tô cá nhân của một số đăng kiểm viên.
Được biết là trung tâm đăng kiểm 6004G là trung tâm đăng kiểm cơ giới tư nhân thuộc công ty cổ phần ô tô Quốc Tuấn.
Ở thành phố Biên Hòa. Trong quá trình hoạt động, trung tâm này đã bị đình chỉ hoạt động do xảy ra sai phạm.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an thị xã Ba Đồn vừa phá chuyên án.
Về cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp nơi ở phương tiện của hai đối tượng là Phạm Thành Văn và Võ Văn Nghiệp.
Cùng chú thị xã Ba Đồn, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 hợp đồng vay mượn tiền.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ năm 2021 cho đến nay, hai đối tượng đã cho hơn 60 người vay số tiền trên 28 tỷ đồng.
Lãi suất từ 109% đến 365% một năm.
Thực hiện liên tiếp nhiều vụ cướp giật tài sản tại nhiều.
Tỉnh thành, Phùng Văn Tấn Lực, chú tỉnh Tiền Giang vừa bị công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Bến Tre phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 1, nhận được tin báo từ công an tỉnh Tiền Giang về việc Lực đang di chuyển.
Với hướng cầu Rạch Miễu, công an huyện Châu Thành đã phối hợp triển khai truy bắt.
Thấy lực lượng công an, Lực đã bỏ lại xe máy chạy trốn vào vườn dừa ven sông Tiền.
Tuy nhiên, đối tượng đã nhanh chóng bị bắt giữ.
Lực khai nhận đã thực hiện 4 vụ cướp giật tài sản tại Long An, Tiền Giang và Bến Tre.
Vào ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá thành công băng nhóm trộm cắp tài sản.
Trong các container trị giá hàng tỷ đồng.
Cầm đầu ổ nhóm này là Bùi Văn Chiến, ngoài ra còn có 7 đồng phạm chú Bình Dương.
Và thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô tải, một xe ô tô con, gần 650 thùng hàng là khăn vải.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Của công ty trong quá trình vận chuyển hàng hóa từ kho ở Long An về đến cảng Cát Lái, tp Hcm.
Công an tp hcm cho biết băng nhóm trộm cắp do Chiến cầm đầu hoạt động tinh vi, khép kín.
Có tính chất chuyên nghiệp, có sự chuẩn bị để xoa dấu vết nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Lạng Sơn vừa đấu tranh làm rõ vụ mua sử dụng.
Giấy phép lưu hành xe quá khổ quá tải giả của đối tượng Nguyễn Mạnh Hiệp tại tỉnh Bắc Giang.
vào khoảng tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Năm 2022, thông qua mạng xã hội, Hiệp đã mua giấy phép lưu hành xe quá khổ quá tải.
Với giá là 500 đồng một giấy để vận chuyển hàng hóa từ cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Về các tỉnh phía sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Mạnh Hiệp về hành vi sử dụng con dấu giấy tờ giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án để xử lý các đối tượng có liên quan.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Nguyễn Bá Dương trú tại phường 1 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Cùng 51 đồng phạm trong vụ án đã bị đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
theo cáo trạng của viện kiểm sát nhân dân tỉnh quảng trị vào đầu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi một, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet có quy mô lớn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã khởi tố 52 đối tượng có liên quan.
Phương thức của nhóm tội phạm này là nhận tài khoản cá độ bóng đá.
Có sẵn các tài khoản lẻ rồi giao cho các đối tượng khác để cho con bạc trực tiếp đánh bạc trái phép qua mạng.
Người đánh nhiều nhất là 273 lần.
Tổng số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các bị can trong vụ án này lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý, bị can Nguyễn Bá Dương, biệt danh là Bom Đại.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức cho ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá.
Với tổng số tiền tổ chức đánh bạc gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt là trong thời gian 10 tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 10 tới ngày 13 tháng 1.
Thưa quý vị, sáng ngày 10 tháng 1 năm 2023.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên án đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ, sinh năm 1981.
Ngụ tại ấp Láng Cháo, xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải về tội lừa đảo tài sản của người khác.
Theo cáo trạng năm 2010, bị cáo Nguyễn Cơ làm nghề mua bán hải sản tôm cua.
Tại xã Long Khánh, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Trong quá trình mua bán hải sản nhỏ lẻ tại địa phương, bị cáo Nguyễn Cơ quen biết với nhiều người.
Trong đó có bà Nguyễn Hồng Sang sinh năm 1979, cư trú ấp Dòng Giếng.
Và bà Lâm Thị Thu Hồng sinh năm 1978, ngụ ấp Mù U, cùng xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đến đầu năm 2020, việc mua bán hải sản gặp nhiều khó khăn.
Bị cáo bị mất cân đối về tài chính.
Để có tiền sử dụng vào mục đích cá nhân, tiếp tục mua bán tôm cua nhỏ lẻ trả tiền nhân công.
Bị cáo đã đưa ra thông tin gian dối, lợi dụng lòng tin của các bị hại bằng cách.
Hỏi vay số tiền lớn của các bị hại để mua tôm nuôi hồ.
Hứa thời hạn từ 5 ngày đến 10 ngày sẽ trả tiền gốc lãi và đưa thêm tiền cho các bị hại.
Do tin tưởng bị cáo nên các bị hại đồng ý cho vay, sau đó bị cáo chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn như trên, bị cáo đã chiếm đoạt của bị hại Nguyễn Hồng Sang số tiền 13 tỷ 870 triệu 500 ngàn đồng.
Chiếm đoạt của bị hại Lâm Thị Thu Hồng số tiền 3 tỷ 233 triệu đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất vụ án, hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Nguyệt Cơ 17 năm tù giam.
Đồng thời buộc phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Sáng nay ngày 10 tháng 1, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quân để thực hiện kiểm tra, xử lý đối với xe ô tô khách giường nằm sai luồng sai tuyến.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có thông tin văn bản thông báo từ ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Chính thức hạn chế xe khách dường nằm chạy vào khu vực trung tâm thời gian từ 6 giờ đến 22 giờ.
Và chỉ được phép chạy theo các tuyến vành đai.
Theo đó, toàn bộ xe khách dường nằm sẽ đi theo tuyến đường vành đai cho phép là quốc lộ 1.
Đường Nguyễn Văn Linh, Võ Chí Công, Nguyễn Thị Định, Đồng Văn Cống, Mai Chí Thọ.
Xa lộ Hà Nội, quốc lộ 1.
Đối với hai bến xe là bến xe miền Đông cũ quận Bình Thạnh và bến xe miền Tây quận Bình Tân.
Cho phép xe dừng nằm đi vào nhưng phải đúng lộ trình bắt buộc.
Cụ thể, đối với bến xe miền Đông cũ lộ trình quốc lộ 1, quốc lộ 13.
Đường Ninh Bửu Lĩnh, bến xe miền Đông, quốc lộ 13, quốc lộ 1.
Còn hành lang ra vào bến xe miền Tây, quốc lộ 1, đường Kinh Dương Vương, bến xe miền Tây và ngược lại.
Đây là một trong những biện pháp để siết quản lý xe dù bến cóc.
Xử lý nghiêm xe khách dừng nằm đón trả khách sai quy định.
Trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã đồng loạt ra quân kiểm tra.
Nhưng chưa phát hiện trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, còn gần một tuần nữa là chính thức vào cao điểm phục vụ hành khách Tết Nguyên đán.
Nên công tác này sẽ liên tục được cảnh sát giao thông thực hiện tuần tra kiểm soát.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có thông báo hạn chế lưu thông trên tuyến đường Đỗ Thị Lời.
Thuộc quận 3 nhằm đảm bảo giao thông trong khoảng thời gian ga Sài Gòn.
Tăng cường phục vụ cho hành khách đi lại vào dịp Tết Nguyên đáng Quý Mão năm 2024.
Từ ngày 10 tháng 1 đến hết ngày 8 tháng 2, đường Đỗ Thị Lời, đoạn từ đường Hoàng Sa.
Đến đường Cách mạng tháng 8 được điều chỉnh như sau.
Đoạn từ đường Hoàng Sa đến đường Trần Văn Đang, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian.
Từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ theo hướng lưu thông từ đường Hoàng Sa đến Trần Văn Đang.
Lộ trình thay thế tham khảo là đường Hoàng Sa, đường Rạch Bùng Binh, đường Cách mạng tháng 8.
Đoạn từ đường Trần Văn Đang đến Cách mạng tháng 8, cấm xe ô tô lưu thông trong khoảng thời gian.
Từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ.
Lộ trình thay thế tham khảo: đường Cách mạng tháng 8, đường Phạm Văn Hai, đường Hoàng Sa.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm lưu ý phương tiện tham gia giao thông phải chấp hành hiệu lệnh.
Của người điều khiển giao thông và hệ thống báo hiệu đường bộ.
Xe ô tô của cư dân trong khu vực được phép lưu thông theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Thưa quý vị, với quyết tâm lập lại trật tự an toàn giao thông, tạo sự thông thoáng nhất.
Cho người dân, hành khách đi lại ở khu vực cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong cao điểm Tết Nguyên đán năm nay, các cơ quan chức năng đã bắt đầu chiến dịch.
Truy quét, xử lý các trường hợp vi phạm.
Thực hiện cao điểm này, tổ liên ngành gồm các thành viên của đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất.
Lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải tp hcm, cảnh sát cơ động và công an quận Tân Bình.
Đã phối hợp lập chốt kiểm tra ở khu vực bên ngoài sân bay.
Qua công tác kiểm tra, phát hiện tài xế này chở khách từ trong sân bay ra.
Nhưng không ghi tên đầy đủ tên từng người.
Đáng nói, tài xế không xuất trình được giấy phép lái xe.
Trường hợp này, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã lập biên bản xử phạt và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Cũng trong buổi kiểm tra, cảnh sát giao thông đã phát hiện một số phương tiện đăng ký kinh doanh vận tải hành khách.
Nhưng không niêm yết hoặc niêm yết không chính xác, không đầy đủ tên, số điện thoại của đơn vị kinh doanh vận tải.
Ở phần đầu mặt ngoài hai bên hoặc mặt ngoài hai bên cánh cửa theo quy định.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên chọn những hãng taxi uy tín hoặc lựa chọn xe buýt khi có nhu cầu di chuyển đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đối với các trường hợp phát hiện tài xế thu hơn giá cước hoặc chạy không đúng tuyến, cần tố giác qua đường dây nóng tổng đài 1022 của thành phố để được xử lý.
đối với các trường hợp xe này tài xế đã gián thiếu một bên